Thường. Cơ quan này cũng viện dẫn các quảng cáo tiếp thị liên quan đến nhiều dòng điện thoại từ iPhone 8 cho tới iPhone 11. Tuyên bố chỉ trích Apple phủ nhận trách nhiệm bảo hành những chiếc điện thoại bị hư hại do chất lỏng gây ra, cho rằng Apple đánh lừa người tiêu dùng và vi phạm nguyên tắc thương mại. Thưa quý vị, các cuộc thăm dò ý định chi tiêu trong dịp lễ Noel và dịp lễ cuối năm.
Không chỉ dự đoán xu hướng tiêu dùng mà còn cho thấy tâm trạng của người dân ở mỗi nước châu Âu.
Có quốc gia thì người dân sẽ thoải mái chi tiêu cho dịp cuối năm.
Vì muốn bù đắp cho khoảng thời gian giãn cách xã hội vừa qua.
Nhưng cũng có quốc gia mà ở đó thì người dân thắt chặt chi tiêu.
Hơn bao giờ hết khi mà đại dịch COVID-19 vẫn còn đang hoành hành.
Ở Pháp, người dân đã quá chán nản vì đại dịch.
Dịp cuối năm là dịp họ muốn giải trí vui vẻ và cân bằng tâm trạng buồn rầu bằng cách chi tiêu nhiều hơn.
Theo báo người Paris, trung bình mỗi gia đình Pháp năm nay dự định chi 603 euro cho quà tặng và bữa ăn Giáng sinh.
Tức là nhiều hơn 54 euro so với Giáng sinh năm 2019.
Tôi đã không đi mua sắm trực tiếp trong năm nay.
Tôi thường lên mạng mua những gì cần thiết và chủ yếu.
Bạn biết đấy, tôi có thể so sánh giá cả dễ hơn.
Các chủ cửa hàng thực sự khó khăn trong năm nay.
Có lẽ lúc nào đó tôi cũng muốn đến và mua ủng hộ họ một số thứ, tạo cho họ doanh thu dịp Giáng sinh này.
Theo phân tích, trong đợt phong tỏa thứ nhất, vì mọi người không thể đi ăn hàng hay đi xem phim.
Nên nhiều tỷ euro lẽ ra được chi tiêu đã tích lại trong tài khoản các gia đình.
Và đến đợt phong tỏa thứ hai, một phần số tiền không tiêu đến trong tháng này sẽ được chi cho mua sắm Noel.
Tuy nhiên, đối với người Tây Ban Nha.
Họ lại không có ý định chi tiêu nhiều cho dịp lễ Giáng sinh.
Truyền thông Tây Ban Nha trích kết quả của một cuộc thăm dò cho thấy.
Số người được hỏi cho biết là không có tiền cho Noel hoặc có nhưng muốn giữ lại phòng khi có biến cố.
Sự thật là tôi đến trung tâm thành phố để ăn tối.
Và đối với tôi, đó là một sự lãng phí tiền bạc.
Đó là một sự lãng phí quá mức vào lúc này.
Tôi nghĩ cũng tốt thôi vì cũng sắp đến Giáng sinh rồi.
Mọi người nếu được thì nên ra ngoài một chút cho vui vẻ chứ.
Tôi đồng ý tiêu tiền.
Đằng nào thì cũng chi cho những thứ vô nghĩa thì tại sao không chi cho dịp này?
Các chuyên gia nhận định rằng bất ổn do khủng hoảng kinh tế làm giảm tiêu dùng.
Nhiều người Tây Ban Nha thấy cần phải tiết kiệm vì không biết sẽ bị sa thải hay giảm lương trong tương lai gần hay không.
Đó là tâm trạng chung tại các nước Nam Âu và Đông Âu, theo các cuộc thăm dò.
Nhật báo Kinh tế Bồ Đào Nha Jornal de Noticias thậm chí còn viết.
Chi tiêu cho dịp lễ Tết vào cuối năm nay giảm hẳn một nửa đối với đa số người Bồ Đào Nha được hỏi.
Năm 2019, mỗi người chi trung bình 122 euro cho bữa tối Giáng sinh.
Năm nay sẽ chỉ còn là 87 euro.
Năm 2019, cứ 10 người được hỏi thì chỉ có 5 người là ăn bữa đêm giao thừa tại nhà.
Nhưng năm nay hỏi 10 người thì 8 người nói là chắc chắn sẽ ở nhà, không đi đâu gặp ai.
Người Bồ Đào Nha cắt giảm một nửa chi tiêu cho dịp Giáng sinh, nhưng vẫn chưa nhiều bằng người Ba Lan.
Tờ Super Express cho biết là theo thăm dò.
Năm nay người Ba Lan chỉ dự định chi 700 zloty.
So với 1.700 zloty vào Giáng sinh năm 2015.
Báo Ba Lan cho rằng có hai lý do dẫn đến xu hướng này.
Thứ nhất là mọi người lo sợ không rõ dịch bệnh sẽ diễn biến ra sao.
Ảnh hưởng thế nào tới thị trường lao động và nền kinh tế?
Bất ổn khiến cho mọi người không dám chi tiêu nhiều.
Ngoài ra, những hạn chế tiếp xúc phòng dịch.
Ăn uống tưng bừng bên bàn ăn đêm Giáng sinh trở thành bất khả.
Cũng làm cho chi tiêu không được như năm trước.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.